Việt Nam 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2019, các cựu cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh Quảng Đà đã về thăm lại chiến trường xưa cũng như thăm hỏi tặng quà cho gia đình các cựu chiến binh có hoàn cảnh khó khăn. Về thăm lại mảnh đất Duy Nghĩa, Cẩm Thanh anh hùng, thắp nén nhang tri ân những đồng.
Đội đã ngã xuống trong những năm tháng kháng chiến chống Mỹ ác liệt. Các chiến sĩ an ninh Quảng Đà năm xưa không khỏi bồi hồi xúc động.
Nơi đây đã có những chuyến đò chở hàng ngàn chiến sĩ sang sông thực hiện nhiệm vụ không còn trở về.
Cái kỷ niệm sâu sắc nhất trong cái cuộc đời làm cán bộ lãnh đạo của tôi.
Thì đồng chí Diệp Đình Nguyên, người quê hương đây là thường vụ huyện ủy.
Lúc bây giờ tôi mới là.
Ủy viên ban chấp hành thôi.
Nhưng mà tôi cũng là một trưởng đoàn cử tôi đi.
Phụ trách các xã ven cái đường quốc lộ.
Thì đồng chí Diệp Đình Nguyên về đây ác liệt hơn.
Cho nên cái đoàn tan gấp đôi cái đoàn của tôi.
Là dẫn đi 28 người.
Nhưng khi về gặp nhau thì không còn ai hết.
Chỉ còn một giao liên lây gặp tôi thì ngày hôm sau hy sinh luôn.
Đó là một kỷ niệm sâu sắc của tôi.
Dường như những ký ức đau thương.
Nhưng hào hùng ấy.
Vẫn luôn còn vẹn nguyên trong trái tim của những người cựu chiến sĩ an ninh Quảng Đà.
Họ may mắn hơn khi có thể nhìn thấy được ngày đất nước độc lập.
Ngày càng giàu mạnh.
Nhưng vẫn còn đó những người đồng đội đã mãi mãi nằm lại chiến trường.
Các anh, các chị của những năm tháng chống Mỹ cứu nước quay về lại đây.
Để tưởng niệm, để nhớ những cái năm tháng mà mình cùng với biết bao nhiêu anh em đồng đội khác.
Cũng đi qua con đường này, cũng tại nơi này.
Do đó mà đây là một cái sự hết sức là tình cảm sâu sắc để là cho coi như anh em còn sống hiện nay sau chiến tranh 45 năm.
Càng quý trọng hòa bình ngày hôm nay.
Thế hệ đã đi qua chiến tranh càng kỳ vọng và mong muốn ở thế hệ trẻ nỗ lực phấn đấu hơn nữa.
Để xây dựng đất nước.
Ngày càng vững mạnh hơn, giàu đẹp hơn.
Thế hệ trẻ Việt Nam hãy phát huy cái truyền thống anh hùng cách mạng của dân tộc.
Nhân dân Việt Nam.
Để mà phát huy cái đó lên.
Để rồi chúng ta vượt qua mọi khó khăn.
Trong chiến tranh các bác các chú vượt qua được.
Thì bây giờ trong Hòa Bình.
Các cháu cũng sẽ vượt qua được.
Những cái khó khăn để rồi.
Xây dựng cái đất nước Việt Nam của chúng ta giàu và đẹp.
Cũng trong chuyến đi.
Các cựu cán bộ chiến sĩ an ninh Quảng Đà.
Đã về thăm hỏi.
Trao quà cho những đồng đội, cựu binh.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Và viếng hương các gia đình liệt sĩ.
Trên địa bàn xã Cẩm Thanh.
Thành phố Hội An.
Và xã Duy Nghĩa.
Huyện Duy Xuyên.
Tỉnh Quảng Nam.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Nghi ngờ người yêu có người khác.
Lê Thanh Tuấn, chú ấp 4, xã Bến Củi, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã ra tay sát hại.
Công an Tây Ninh cho biết vừa ra quyết định khởi tố đối tượng Lê Thanh Tuấn về hành vi giết người.
Tuấn cùng với nạn nhân sống với nhau như vợ chồng từ năm 2015.
Ngày 8 tháng 12, trong khi đang uống bia cùng với nhóm bạn.
Thì giữa Tuấn và người yêu xảy ra cự cãi do nghi ngờ chị này có người khác.
Do bị thách thức nên Tuấn không kiềm chế được cơn giận dữ.
Đã ra tay sát hại nạn nhân.
Sau khi gây án, Tuấn đến công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 12 năm 2016 đến tháng 6 năm
Phan Văn Được sinh năm 1983.
Trú tại thị xã Hương Trà, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Thiện Phúc.
Có trụ sở đóng tại xã Phong An, huyện Phong Điền.
Lê Mộng Nhàn sinh năm 1983, chú huyện Phong Điền, kế toán trưởng công ty.
Cùng hai đối tượng khác là Đặng Thị Thu Ngân sinh năm 1981, chú thị xã Hương Trà.
Và Nguyễn Thị Kim Ngân, sinh năm 1990, trú tại tp Huế.
Đã xuất khống trên 400 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Thiện Phúc.
Để bán cho các đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Tổng các giá trị hóa đơn đã xuất bán cho các đơn vị doanh nghiệp là trên 31 tỷ đồng.
Tiền thuế giá trị gia tăng là trên 2 tỷ đồng.
Được biết Nhàn là đối tượng trực tiếp xuất bán hóa đơn.
Hai đối tượng Thu Ngân và Kim Ngân liên hệ bán hóa đơn cho các cơ quan đơn vị.
Có nhu cầu cần hóa đơn để hợp thức hóa quyết toán thuế.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Bình vừa bắt khẩn cấp 9 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề qua điện thoại di động với quy mô lớn.
Đường dây đánh bạc này hoạt động liên huyện liên tỉnh do Nguyễn Anh Tuấn và Mai Duy Thắng cầm đầu.
Số tiền mua bán số lô số đề mỗi ngày lên tới hàng tỷ đồng.
Quá trình bắt khám xét, cơ quan công an đã thu giữ trên 940 triệu đồng tiền mặt.
Hơn 1,4 tỷ đồng chuyển tiền bằng tin nhắn qua điện thoại di động và tiền trong các bảng đề.
Một ô tô, 13 điện thoại di động, nhiều sổ sách liên quan đến việc thanh toán tiền số lô số đề.
Với hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép, bị can Lê Đăng Hiển.
Trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội, vừa bị công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào hồi 16 h 45 phút ngày 12 tháng 12 năm nay, lực lượng chức năng phát hiện Lê Đăng Hiển đi xe ô tô vận chuyển hàng cấm.
Vật chứng thu giữ trên xe gồm 46 giản.
Pháo hoa loại 36 quả một dàn và loại 100 quả một dàn, tổng trọng lượng 70 kg.
Hiển khai nhận mua số pháo trên từ Trung Quốc về Việt Nam để đốt vào dịp Tết.
Khoảng 14 h 15 phút ngày hôm qua 18 tháng 12, một tiếng nổ lớn đã phát ra từ nhà của ông Nguyễn Văn Tiệp.
Sinh năm 1970, xóm 9, xã Long Sơn, huyện Anh Sơn của tỉnh Nghệ An.
Theo thông tin ban đầu thì vụ nổ đã làm một người chết và hai người bị thương.
Sau khi nghe tiếng nổ lớn.
Người dân đã lập tức có mặt hỗ trợ và phát hiện gian bếp của gia đình ông Tiệp bị đổ sập.
Tại hiện trường, người dân phát hiện ông Tiệp đã tử vong.
Con trai và con dâu của ông Tiệp bị thương.
Được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi nhận được tin báo, công an xã Long Sơn đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Báo cáo vụ việc lên công an huyện Anh Sơn để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Được biết tại hiện trường, gian bếp của gia đình ông Nguyễn Văn Tiệp bị đổ sập hoàn toàn.
Ngoài một thùng pháo tự chế còn có một bình ga đã hư hỏng.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ sự việc. Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua tại thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng khai mạc triển lãm ảnh và tư liệu thành tựu đảm bảo và thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam vì hạnh phúc.
Của mỗi người. Triển lãm có trên 300 tấm ảnh và tư liệu được chú thích song ngữ bằng tiếng Việt và tiếng Anh.
Bộ ảnh triển lãm đã giới thiệu các nỗ lực và thành tựu đảm bảo quyền con người của Việt Nam.
Đồng thời nâng cao nhận thức về quyền con người trong nhân dân.
Các cấp quản lý nhà nước, quản lý doanh nghiệp và đặc biệt là đội ngũ thực thi pháp luật.
Cung cấp thông tin chính thức, khách quan về nỗ lực và thành tựu về quyền con người ở Việt Nam.
Góp phần phản bác các thông tin sai lệch về thực hiện quyền con người ở Việt Nam.
Triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày 23 tháng 12.
Đây cũng là nguyên liệu để tiếp tục hoàn thiện triển lãm ở nước ngoài trong các năm tiếp theo.
Phục vụ tuyên truyền vận động đối ngoại nhân dịp các dịp kỷ niệm năm chẵn.
Năm tròn của đất nước, các sự kiện đối ngoại quan trọng của Việt Nam trong năm 2019 và năm 2020.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 12 vừa qua.
Ngành giáo dục thủ đô đã tổ chức tuyên dương và tặng giấy khen cho hai em học sinh lớp 6.
Trường Trung học cơ sở Gia Thụy, quận Long Biên về hành động đẹp.
trên đường đi học hai em đã nhận được những thông tin
Nhặt được một chiếc ví, trong đó có nhiều giấy tờ và 20 triệu tiền mặt.
Hành động của các em đã thể hiện rõ tính trung thực, thật thà, không tham lam.
Và hành động này cũng một lần nữa lan tỏa những điều tử tế không chỉ trong môi trường các em đang học mà với cả xã hội.
Trường Trung học cơ sở Gia Thụy. Những ngày này, câu chuyện về tính trung thực, không tham lam.
Nhặt được của rơi, trả người đánh mất được nhắc đến nhiều hơn.
Và đây là hai nhân vật chính liên quan đến câu chuyện trên.
Được các thầy cô và bạn bè nhắc đến.
Em Đỗ Minh Ngọc, em Trần Thị Minh Thư và lý do mà mọi người nhắc tới hai em.
Đấy là bạn Ngọc với con đang trên đường đi học.
Thì thấy có một cái chú ý chú đi xe rồi thầy.
Bọn con thấy trong túi chú ý rơi ra một cái ví.
Bọn con đạp xe đến đúng chỗ đấy, bọn con nhặt lên.
Thì cầm.
Thấy thì thấy nó rất là dày, bọn con nghĩ là rất là nhiều tiền.
Nên là bọn con cũng có ý định là đi tìm chú ý.
Nhưng mà lúc đấy là gần giờ vào lớp rồi.
Nên bọn con đến đồn công an ở gần trường.
Cái người bị mất thì người ta sẽ rất là lo lắng vì cái số tiền nó lớn như thế.
Thì bố mẹ con cũng dạy là những cái gì mà không thuộc về mình.
Thì mình nên trả lại cho người ta chứ không nên lấy ạ.
Khẩu hiệu ngoài sân trường.
Trong lớp học.
Và cả trong những bài giảng.
Có lẽ vì thế mà những học sinh như Hồng Ngọc, Minh Thư đã phần nào hiểu được.
Các em biết mình phải trung thực, thật thà và không tham lam.
Câu chuyện của hai em cũng không phải là duy nhất.
Trong cuốn sổ người tốt việc tốt của nhà trường.
Đã ghi chép rất nhiều tấm gương tương tự.
Những đức tính tốt đẹp không còn nằm trong những bài giảng hay khẩu hiệu của nhà trường nữa.
Mà đi đến thực tế với từng hành động cụ thể.
Được lan tỏa tới từng em học.
những tướng em học sinh
Với cả cô giáo nhà trường đã dạy bọn con là.
Nhặt được của rơi thì phải trả lại người mất.
Qua cái hành động của em 6A3 thì con lại càng.
Đấy là tấm gương ạ.
Thì con lại càng có cái động lực để mà kiểu tiếp tục sẽ thực hiện những cái việc làm tốt như thế.
Ngoài có kiến thức tốt ra thì chúng ta thứ nhất là phải có lòng tự trọng.
Thứ hai là đạo đức để mai sau có thể trở thành một công dân có ích cho đất nước và xã hội ạ.
Trong giờ chào cờ.
Việc làm của các em đã được tuyên dương như để khích lệ.
Và để những hành động đẹp đó được lan tỏa rộng rãi hơn.
Chúng tôi có những việc làm, những hành động cụ thể để những cái khẩu hiệu của chúng tôi.
Không còn chỉ trên giấy tờ lý thuyết mà trong những việc làm, những hành động đẹp.
Của các bạn học sinh trong lớp, trong trường.
Cái việc làm tốt này vì là được nhà trường tuyên dương rất thường xuyên.
Và nêu gương rất thường xuyên.
Chính vì vậy mà nó trở thành một cái hành động thường xuyên của các con.
chính vì vậy mà khi thường là các con nhận được những hành động tốt này
Rơi là các con không có suy nghĩ gì phải lăn tăn nhiều.
Lòng trung thực, thật thà, không tham lam là đức tính tự hào của con người.
Những đức tính đó sẽ luôn được tất cả mọi người tôn trọng và yêu thương.
Những suy nghĩ ấy của các em học sinh để cho nhiều người lớn phải suy ngẫm.
Và câu chuyện tại trường trung học cơ sở Gia Thụy không phải là duy nhất.
Trước đó, ở nhiều địa phương đã có nhiều tấm gương học sinh nhặt được của rơi.
Và đem trả lại.
Hành trang vào đời của các em có những đức tính đó.
Chắc chắn các em sẽ đóng góp được nhiều điều có ích cho xã hội.
Thưa quý vị, nằm cách trung tâm thành phố Cần Thơ khoảng 5 km.
Và mất 30 phút di chuyển bằng thuyền từ bến Ninh Kiều.
Chợ nổi Cái Răng là một trong những điểm nhấn du lịch sông nước của thành phố Cần Thơ.
Hình thành từ đầu thế kỷ 20 để phục vụ nhu cầu mua bán trong vùng.
Cái Răng hiện là một trong ba chợ nổi lớn nhất miền Tây Nam Bộ.
Với hơn 300 ghe tụ họp mỗi ngày.
Vâng, chính vì nơi đây tập trung một lượng lớn các phương tiện neo đậu.
Mua bán trao đổi hàng hóa nên để đảm bảo an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa tại khu vực chợ nổi Cái Răng.
Lực lượng chức năng của công an thành phố Cần Thơ đã triển khai nhiều biện pháp thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo các phương tiện neo đậu đúng vị trí quy định tránh.
Tránh trường hợp lấn chiếm luồng tàu chạy dẫn đến những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Khu vực chợ nổi Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Mỗi một ngày thì lượng phương tiện qua đây khoảng từ 500 đến 1.000 phương tiện.
Để giao lưu và giao thông buôn bán.
Vào những ngày cuối tuần thì có thêm khách du lịch.
Và lượng phương tiện tăng cao có thể là gấp đôi so với những ngày thường.
Và điều này thì cũng đã gây nên những khó khăn nhất định.
Đối với lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại chợ nổi, các phương tiện thuyền lớn được sắp xếp neo đậu theo từng khu vực.
Vị trí cố định với hệ thống phao tiêu phân luồng cụ thể.
Công tác kiểm tra được tiến hành thường xuyên.
Nên ý thức của các hộ kinh doanh buôn bán cũng được nâng cao hơn rất nhiều.
Thế nhưng, những ngày cuối tuần do có lượng lớn khách du lịch tập trung.
Nên xuất hiện thêm nhiều ghe nhỏ, đò ngang, đò dọc hoạt động tự phát.
Kinh doanh buôn bán không đảm bảo an toàn và gây mất an ninh trật tự. Lực lượng cảnh sát đường thủy cũng như là công an của quận Cái Răng cũng đã tham mưu kịp thời thả cọc neo để cho các thuyền của thương buôn thì đậu đúng như các cọc theo cái phân luồng, tiến hành là cái tuần tra kiểm soát, phân luồng điều tiết các lối đi cho các phương.
Tiện đi qua lại thông thương với các gạch và cũng như là cái khu vực chợ nó cũng đảm bảo an toàn. Thường xuyên tiến hành kiểm tra hoạt động của các phương tiện buôn bán bè nổi, quán ăn trên sông.
Lực lượng chức năng cũng đã lập biên bản nhiều trường hợp vi phạm.
Đồng thời nhắc nhở yêu cầu chủ cơ sở thực hiện nghiêm việc đăng ký, đăng kiểm phương tiện.
Và không vận chuyển hàng hóa quá vạch mớn nước an toàn.
Là một trong những điểm thu hút khách du lịch bậc nhất ở thành phố Cần Thơ.
Nhận rõ những tiềm ẩn có thể gây mất an ninh trật tự và an toàn tuyến thủy nội địa.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã chủ động tiến hành công tác tuyên truyền.
Xây dựng mô hình chợ nổi an toàn.
Từng bước nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia kinh doanh, buôn bán, vận chuyển trên sông. Đối với người.
lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã chủ động tiến hành công tác tuyên truyền
từng bước nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia kinh doanh muôn bán và chuyển trên sông
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, xử lý và tuyên truyền.
Tránh trường hợp lấn chiếm luồng tàu chạy, đảm bảo an toàn giao thông đường thủy cũng như đảm bảo mỹ quan của chợ nổi Cái Răng. Tiếp theo.
lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã chủ động tiến hành công tác tuyên truyền

lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã chủ động tiến hành công tác tuyên truyền

lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã chủ động tiến hành công tác tuyên truyền

lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã chủ động tiến hành công tác tuyên truyền

từng bước nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia kinh doanh muôn bán và chuyển trên sông
lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã chủ động tiến hành công tác tuyên truyền
từng bước nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia kinh doanh muôn bán và chuyển trên sông

Bệnh diễn biến nặng, có biến chứng nặng thì cần phải được điều trị tại cơ sở y tế và việc uống.
người mắc bệnh mãn tính phụ nữ mang thai người già trẻ em cần tránh tiếp xúc với người nghi ngờ mắc bệnh cúm
không tự ý sử dụng thuốc đặc biệt là thuốc kháng sinh virus như tamiflu mà phải tuân theo hướng dẫn của bác sĩ

từng bước nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia kinh doanh muôn bán và chuyển trên sông

Người mắc bệnh mãn tính, phụ nữ mang thai, người già, trẻ em cần tránh tiếp xúc với người nghi ngờ mắc bệnh cúm.
Không tự ý sử dụng thuốc, đặc biệt là thuốc kháng sinh virus như Tamiflu mà phải tuân theo hướng dẫn của bác sĩ.